Thời gian gần đây, giá lợn hơi trong nước có xu hướng tăng cao, kèm theo đó là sự chênh lệch giá giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Để trục lợi, một số đối tượng đã vận chuyển lợn từ bên kia biên giới vào nước ta để bán kiếm lời.
Để ngăn chặn tình trạng trên, thời gian qua các ngành chức năng của tỉnh Lào Cai đã tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát, không để lợn không rõ nguồn gốc vào nội địa.
để trục lợi một số đối tượng đã vận chuyển lợn từ bên kia biên giới vào nước ta để bán kiếm lợn từ bên kia biên giới
để trục lợi một số đối tượng đã vận chuyển lợn từ bên kia biên giới vào nước ta để bán kiếm lợn từ bên kia biên giới vào nước ta để bán kiếm lợn từ bên kia biên giới
Sau đó nuôi ít ngày rồi bán ra thị trường nên các cơ quan chức năng rất khó xử lý.
Rất nhiều cái mánh khóe rất là tinh vi, họ thuê những người dân bản địa ở khu vực giáp biên giới, họ trực tiếp sang bên kia đuổi về, đuổi từng con một. Về sau đó thì họ tập kết một nơi bán cho các cái thương lái để mang về các cái tuyến sau. Thì chúng tôi cũng khuyến cáo bà con nông dân các cái vùng giáp biên giới là cũng không tiếp tay cho các cái đối tượng buôn lậu và cũng nên phát hiện và thông báo với các cơ quan chức năng về những cái vấn đề lợn họ nhập lậu, họ đi qua biên giới.
Để tránh tình trạng lặp lại thì ngoài việc tái đàn phù hợp, còn rất cần sự chung tay của người dân và cơ quan chức năng để ngăn chặn tình trạng lợn giá rẻ từ bên kia biên giới tràn vào nước ta.